Trong 6 tháng đầu năm 2019, thì cả nước ghi nhận khoảng 71.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết, cao hơn gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Số ca bệnh cần phải điều trị ngoại trú lẫn nhập viện thì đều gia tăng đáng kể.
Đáng lo ngại là nhiều trường hợp bị nặng và tử vong.
Theo thống kê tại 20 tỉnh thuộc khu vực phía Nam thì đã có gần 50.000 người mắc sốt xuất huyết.
Kể cả số ca mắc sốt xuất huyết ở trẻ em và đã có 6 trường hợp tử vong.
Tại phía Bắc thì dịch sốt xuất huyết cũng đang diễn biến rất phức tạp, có dấu hiệu lan nhanh tại một số quận phía Tây Hà Nội.
Thời tiết bất thường cùng với sự chủ quan trong phòng chống bệnh và tình trạng người lao động di cư từ vùng xảy ra bệnh.
Đã tạo điều kiện cho dịch bệnh phát triển và lây lan ra cộng đồng.